Thống kê cho thấy tỷ lệ cung ứng nguyên phụ liệu của các doanh nghiệp nội đối với một số ngành trọng điểm như ô tô chỉ từ 20 đến 30%, da giày, dệt may chỉ trên dưới 10%.
Nếu chỉ tính tỷ lệ cung ứng từ doanh nghiệp nội địa thì chỉ còn 13,1% và đang ở mức dưới tiêu chuẩn.
Trong khi đó, con số này của Thái Lan năm 2018 là 23,7%, Indonesia 20,2%, Malaysia 18,8%, Philippines 14,5% và Trung Quốc.
Thậm chí lên tới 40%. Đặc biệt, tỷ lệ cung ứng từ các doanh nghiệp phụ trợ nhỏ và vừa còn yếu.
Cụ thể như doanh nghiệp của tôi đây, nếu ví dụ như sản phẩm của chúng tôi một cuộn coi có ba loại coi chính của chúng tôi.
Cuộn nhỏ nhất thì chúng tôi ra được khoảng 10.000 cục và hai cuộn quay chung kia thì chúng tôi cũng ra được khoảng 3.000 cục, cuộn kia cũng 3.000 cục.
Nếu như tính ra được khoảng cỡ là 150.000 đô.
Cái đó là bằng nhiêu đó thì chúng tôi đã hết khả năng rồi.
Nếu như mà khách hàng đặt lên gấp đôi nữa thì chúng rất khó khăn cho chúng tôi việc đó.
Đa phần, các nhà cung cấp Việt Nam chưa đáp ứng được tiêu chuẩn để tham gia chuỗi cung cấp bởi thiếu bản quyền hoặc chuyển giao công nghệ.
Hoặc thỏa thuận cấy ghép từ các nhà cung cấp chính hãng.
Những linh kiện có hàm lượng công nghệ cao không làm được, hoàn toàn phải nhập khẩu hoặc dựa vào doanh nghiệp FDI tại Việt Nam.
Việt Nam đang được mệnh danh là công xưởng châu Á.
Nhưng với thực tế này thì các công xưởng chủ yếu chỉ vặn ốc, ít lắp ráp.
Nhất là về vấn đề kỹ thuật. Đối với Việt Nam thì hiện tại là cái việc nghiên cứu còn rất là hạn chế. Các công nghệ hiện đại thì đa số là vẫn chưa đáp ứng, chưa bắt kịp đối với các thị trường nước ngoài. Thế nên là các cái công nghệ hiện đại đa số bây giờ mình vẫn phải nhập từ nước ngoài về. Đối với các doanh nghiệp của Việt Nam thì chúng ta vẫn còn thiếu về công nghệ. Chúng ta về mặt năng suất lao động thì tương đối là còn thấp. Cái tính kết nối của các doanh nghiệp chưa cao.
Và chính vì vậy cho nên là cái khả năng cung ứng những cái thành tố trong cái chuỗi cung ứng nó còn rất là nhỏ lẻ và còn thiếu.
Chúng ta chưa đi vào cái công nghệ chuyên sâu cũng như là thiếu cái sự gắn kết với nhau để tạo thành một cái chuỗi nó cung ứng được các cái sản phẩm hoàn chỉnh.
Do đó là chúng ta vẫn còn bị thiếu rất nhiều cơ hội.
Quy định tại thông tư 14/2012 tt nhnn.
Về việc hỗ trợ lãi vay 15% một năm đối với doanh nghiệp phát triển công nghiệp hỗ trợ cho thấy nhà nước thực sự quan tâm và muốn phát triển ngành công nghiệp này.
Song thực tế hiện nay, các doanh nghiệp sản xuất hàng phụ trợ của Việt Nam còn quá yếu.
Do đó, rất khó để có thể tiếp cận được nguồn vốn này.
Hiện nay, các doanh nghiệp FDI hoạt động trong cùng lĩnh vực công nghiệp hỗ trợ thường vay vốn từ công ty mẹ hoặc từ ngân hàng nước ngoài với lãi suất chỉ từ 1 đến.
Trong khi đó, các doanh nghiệp trong nước phải vay với lãi suất từ
Đến 10%. Sự chênh lệch lớn này đã làm triệt tiêu sự cạnh tranh của các doanh nghiệp trong nước. Lãi suất cho vay tăng, chúng tôi, doanh nghiệp chúng tôi rất khổ, bởi vì cái lãi đó thì đang là nó gánh nặng cho doanh nghiệp.
Chúng tôi mà nếu như chúng tôi bây giờ đang vay ở ngoài ngân hàng thị trường thương mại thì chúng tôi phải vay bằng thế chấp mà nó lên đến 10%, 9,6%, hơi là hơn 10%. Từ có những năm trước chúng tôi phải vay nhưng đến nay thì nó đã cạn kiệt rồi, chúng tôi hết rồi nên giờ chúng tôi cũng không còn vay nữa, nên chúng tôi còn một số vốn ít nữa thôi.
Nên bây giờ mà có lại những cái đơn hàng làm lại thì chúng tôi cũng chỉ làm được nhỏ nhỏ chứ không lớn được.
Trong thời gian qua, nhà nước cũng đã có định hướng ưu đãi các doanh nghiệp hỗ trợ.
Tuy nhiên, những ưu đãi này chưa rõ ràng và đang dưới hình thức cào bằng.
Đối tượng được hưởng nhiều ưu đãi nhất lại không phải là doanh nghiệp nội.
Mà chiếm tới 70% là.
Các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Trong quy trình của chúng tôi, chúng tôi đã chuẩn được về vấn đề kỹ thuật.
Mà bây giờ chúng tôi chỉ cần là tham gia bắt được những nhà đầu tư vào cho chúng tôi.
Những khách hàng vào với chúng tôi để chúng tôi tham gia được chuỗi đó là một cái đang rất cần thiết.
Ngoài các doanh nghiệp lớn, hiện nguồn nguyên phụ liệu trong nước.
chỉ co cụm ở các doanh nghiệp lớn
Các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Còn doanh nghiệp trong nước chưa thể đáp ứng được chất lượng cho các đơn hàng xuất khẩu.
Số doanh nghiệp Việt Nam làm công nghiệp hỗ trợ rất ít.
Các doanh nghiệp cung cấp linh kiện, bán sản phẩm hiện nay.
Chủ yếu là các doanh nghiệp Nhật Bản, Hàn Quốc đang đầu tư vào Việt Nam.
Tiếp theo là các doanh nghiệp Đài Loan.
Cuối cùng mới là các doanh nghiệp Việt Nam với một tỷ trọng ít ỏi.
Việc tham gia vào chuỗi giá trị toàn cầu thì nó đòi hỏi một cái nỗ lực dài hạn.
Và trong một thời gian ngắn thì rất là khó để mà cho doanh nghiệp có thể phá vỡ được cái chuỗi đã hình thành.
Để mà tham gia vào cái chuỗi cung ứng của các cái, đặc biệt là của các cái doanh nghiệp FDI và các cái doanh nghiệp đa quốc gia.
Tất cả những cái vấn đề mà để đảm bảo được cái năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp.
Thì nó chủ yếu là phụ thuộc vào cái năng lực mà đáp ứng được cái tiêu chuẩn về QCD.
Về chất lượng, về chi phí và về giao hàng.
Và đây là những cái yêu cầu tối thiểu để các doanh nghiệp có thể đáp ứng được và nó vẫn là một cái điểm yếu của các doanh nghiệp.
Những bất cập trong việc tham gia vào chuỗi cung ứng toàn cầu của các doanh nghiệp công nghiệp phụ trợ Việt Nam.
Đến từ việc áp dụng kỹ thuật kém nên năng suất lao động thấp.
Việc thiếu kinh nghiệm làm việc với các doanh nghiệp nước ngoài, lao động thiếu tay nghề.
Cộng với việc kết nối kém với nguồn tài chính khiến Việt Nam ít có doanh nghiệp đủ tiêu chuẩn tham gia vào chuỗi đầu cuối.
Tuy vậy, theo nhiều chuyên gia, khối doanh nghiệp này có tiềm năng rất lớn và cần được hỗ trợ để tiếp cận thông tin.
Nguồn đầu tư để có thể tự tin, vững vàng cạnh tranh cùng với các đối thủ trong và ngoài nước.
Chính phủ Việt Nam thì cũng đã nhận thức được cái tầm quan trọng của ngành công nghiệp hỗ trợ.
Sau khi cái nghị định 111 được ra đời thì chính phủ cũng đã triển khai rất là nhiều các cái giải pháp.
Cũng như các chính sách để hỗ trợ cho công nghiệp hỗ trợ Việt Nam phát triển.
Và điển hình là cái quyết định.
68 ra đời.

Và nhờ cái chương trình 68 này thì.
Chính phủ đã trích một phần của ngân sách của nhà nước hàng năm.
Để triển khai các chương trình thúc đẩy phát triển công nghiệp hỗ trợ ở Việt Nam.
Và trong khuôn khổ cái chương trình phát triển công nghiệp hỗ trợ này thì.
Bộ Công Thương cũng như là Cục Công nghiệp đã triển khai rất là nhiều các cái hoạt động.
Để kết nối giữa bên mua bên bán.
Nâng cao triển khai các cái chương trình.
Tiến để nâng cao năng lực cho các doanh nghiệp.
Cũng như là hỗ trợ trực tiếp cho các cái cá nhân tổ chức.
Mà có những cái hoạt động nghiên cứu để nâng cao năng lực.
Cho các cái doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ.
Chính phủ đã đặt mục tiêu đến năm 2020.
Việt Nam có sản phẩm công nghiệp hỗ trợ có khả năng cạnh tranh cao.
Đáp ứng được 45% nhu cầu thiết yếu cho sản xuất, tiêu dùng trong nội địa.
Chiếm khoảng 11% giá trị sản xuất toàn ngành công nghiệp.
Có khoảng 1.000 doanh nghiệp đủ năng lực.
Cung ứng cho các doanh nghiệp lắp ráp và tập đoàn đa quốc gia trên lãnh thổ Việt Nam.
Đến năm 2030, sản phẩm công nghiệp hỗ trợ đáp ứng được 70% nhu cầu cho sản xuất.
Tiêu dùng trong nội địa, chiếm khoảng 14% giá trị sản xuất công nghiệp toàn ngành công nghiệp.
Có khoảng 2.000 doanh nghiệp đủ năng lực.
Cung ứng cho các doanh nghiệp lắp ráp và tập đoàn đa quốc gia trên lãnh thổ Việt Nam.
Các doanh nghiệp có mạnh dạn đầu tư cho công nghệ.
Mạnh dạn đầu tư cho các cái.
Giải pháp để tăng năng suất, giảm giá thành, tăng chất lượng sản phẩm.
Và các doanh nghiệp có đầu tư cái sự hỗ trợ lẫn nhau để có thể kết nối thành một cái chuỗi hay không.
Thì đó nó sẽ cái việc mà tận dụng cơ hội đó, mạnh dạn đầu tư đó nó mới mang lại cái hiệu quả trong cái việc kết nối toàn cầu.
Điều quan trọng nhất hiện nay để nâng cao sức cạnh tranh cho các sản phẩm công nghiệp Việt Nam.
Trong điều kiện tự do hóa thương mại là phải làm sao nâng cao được tỷ lệ cung ứng nguyên phụ liệu trong nước.
Để làm tốt được điều này thì Việt Nam chỉ có một cách duy nhất là phải phát triển thành công ngành công nghiệp phụ trợ.
Chúng tôi sẽ tạo điều kiện để các doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam có cơ hội được tham gia chương trình hỗ trợ miễn phí.
Do chính phủ Hoa Kỳ tài trợ nhằm nâng cao năng lực sản xuất kinh doanh.
Cung ứng hàng hóa cho các công ty đa quốc gia trong chuỗi cung ứng toàn cầu.
Tất cả là đều phải xây dựng cái niềm tin với nhau từ khách hàng lẫn nhà cung cấp.
Cũng như là phải theo kịp, lúc nào cũng phải nghiên cứu.
Theo kịp đồng hành với khách hàng và coi khách hàng là một người đồng hành với mình.
Suy nghĩ cùng họ, cải tiến cùng họ, giảm giá thành cùng họ và tăng chất lượng cùng họ.
Chứ không phải mình chỉ có lo bán hàng và cứ bán những cái gì mình có thể.
Và không nghĩ rằng họ đang mong muốn mua những cái gì họ có thể mua được.
Mình phải đồng hành cùng với họ như vậy thì mình mới có thể lâu dài và đi chung với họ được.
Khi khách hàng là cái người sử dụng cuối cùng.
Mà họ được hai ba nhà cùng phân phối phụ liệu một lúc.
Mà hỗ trợ cùng hợp tác với nhau, cung cấp cho họ được một cái giải pháp tổng thể.
Thì họ sẽ rất là thích và họ sẽ lựa chọn những cái phương án đấy hơn là những cái nhà cung cấp nhỏ lẻ.
Và đi vào một cách nhỏ lẻ, đơn độc với nhau.
Đơn độc thì họ sẽ không đảm bảo được.
Họ có thể đảm bảo được, nhưng nói không đảm bảo thì cũng không đúng.
Nhưng mà có thể đảm bảo được, nhưng mà về tương lai lâu dài thì họ sẽ lo lắng hơn.
Và những cái công ty mà họ có những cái liên kết với nhau.
Nên là cái việc liên kết với nhau là cái việc rất là quan trọng.
Bên cạnh sự nỗ lực của doanh nghiệp.
Việc đẩy mạnh nhu cầu nội địa là yêu cầu then chốt để ngành công nghiệp phụ trợ có thể vươn mình.
Để làm tốt được điều này, chỉ có cách duy nhất là cải thiện môi trường đầu tư.
Kinh doanh theo hướng thuận lợi và ban hành các chính sách có tính chất ổn định, bền vững.
Từ đó sẽ tạo điều kiện thu hút các tập đoàn đa quốc gia đầu tư vào Việt Nam.
và mở rộng các cơ sở kinh doanh hiện có tại Việt Nam.
Đồng thời, khuyến khích các nhà thầu phụ, sản xuất phụ trợ nước ngoài đầu tư vào Việt Nam.
Điều này sẽ giúp kích cầu sản phẩm phụ trợ.
Hay nói cách khác, dung lượng thị trường về sản phẩm phụ trợ sẽ mở rộng thêm.